bà có hỏi nó hỏi câu hạt một câu là thế khách mày ở đâu

Một câu là thế khách mày ở đâu? Thì cô Hạt chỉ nói là anh này anh tốt lắm, anh tốt lắm, là anh ấy ở ngoài anh ấy là mãi Tuyên Quang cơ, nhưng mà anh ấy lại liên quan quan hệ coi là người nhà gì nhà anh Dương Ca Tám.
Trong khi danh tính của người đàn ông tên A Sổ chưa thể xác định, giờ lại xuất hiện thêm những ẩn số mới, khiến cho lãnh đạo ban chuyên án vô cùng đau đầu.
Dù vậy, trách nhiệm trước nhân dân không cho phép các cán bộ điều tra được ngưng nghỉ, dù là trong giây lát.
Các điều tra viên lập tức tiếp cận người đàn ông.
Được nhắc đến trong câu chuyện giữa bà Hạc với bạn thì người này khai báo tháng 3 năm 2015.
Xưởng sản xuất của anh ta có tiếp nhận một người làm công tên là Hoàng Văn Tám.
Sinh năm 1973, trú tại xã Lâm Xuyên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Tháng 12 năm 2015, do xưởng ít việc nên đã cho phần lớn nhân công nghỉ, trong đó có Hoàn Văn Tám.
Không lâu sau, tổ nhận nhiệm vụ truy tìm vật chứng của vụ án cho biết.
Đã tìm thấy chiếc xe biển kiểm soát 34N17083 của nạn.
Được đề nghị mô tả dáng người bán xe máy, nhân chứng cho biết anh ta cao chừng 1m65 đến 1m70, da ngăm đen, răng hơi hô, cặp lông mày khá rậm. Người đàn ông mặc chiếc quần vải, áo khoác ngoài màu đen. Được sự hỗ trợ của phòng hồ sơ nghiệp vụ Công an tỉnh Tuyên Quang.
Ban chuyên án đã cung cấp ảnh của Hoàng Văn Tám để nhân chứng nhận diện.
Thì người này khẳng định người bán xe máy cho anh ta có nhiều điểm tương đồng với người trong ảnh.
Sự khẳng định của nhân chứng khiến cho cơ quan điều tra tin rằng Hoàng Văn Tám có liên quan đến cái chết của nạn nhân.
Những điều tra dày dặn kinh nghiệm nhất nhận lệnh đi Tuyên Quang để lần tìm manh mối đối tượng Hoàng Văn Tám.
Làm việc với chính quyền nơi đối tượng cư trú thì được biết, Tám và vợ không có công việc ổn định, bản thân anh ta lại ham mê cờ bạc, có lần còn bị chính quyền kiểm điểm.
Điểm đáng lưu ý là khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 12 năm 2015, Tám không có mặt tại địa phương, nhưng những ngày cuối năm thì lại xuất hiện trở lại.
Giấy triệu tập được gửi đến nhà Tám, nhưng vợ anh ta cho biết Tám đi phụ xây ở xã bên đã vài ngày nay.
Tiếp cận nơi Tám làm việc thì ông chủ công trình cho biết anh ta làm được 2 hôm thì mâu thuẫn với đám thợ nên đòi lương rồi bỏ đi đâu không rõ.
Sau đó một người dân báo với chính quyền địa phương.
Là có thấy Tám xuất hiện tại một sới bạc trong xã Lâm Xuyên. Tuy nhiên, khi các trinh sát có mặt thì Tám lại một lần nữa biến mất.
Nhiều giờ kiên trì bám theo hành tung của đối tượng, có lúc tưởng như đã tóm được, nhưng hắn cứ thoát ẩn thoát hiện như một bóng ma.
Vài ngày sau, nguồn tin báo về cho ban chuyên án cho biết, phát hiện một đối tượng nghi là Hoàng Văn Tám đang ẩn náu tại nhà một người quen trên địa bàn huyện Sơn Dương.
Sau khi hội ý nhanh, ban chuyên án đã chỉ đạo tổ công tác tỉnh Tuyên Quang phải nhanh chóng xác minh và bắt giữ đối tượng ngay.
Khu vực Hoàng Văn Tám ở nó là khu vực một cái khu vực địa hình rất là hiểm trở. Trước.
bản tính của những người đấy là bao giờ người ta cũng bênh tính đồng bào rất cao
Là một khu rất là nhiều nhiều người dân tộc người ta tập trung sinh sống. Và bản tính của những người đấy là người ta bao giờ người ta cũng bênh tính đồng bào rất là cao.
Nếu như tổ công tác chúng tôi lực lượng mỏng, khi vào mà đối tượng không chấp hành mà lại bị quần chúng nhân dân người ta hoặc gia đình nhà hắn ở đấy, anh em nhà Tám rất đông anh em, 7, 8 anh em ở quây quần ở trong một khu vực, một quả đồi như vậy.
Thế mà tổ công tác vào mà tiến hành làm công khai như vậy thì sẽ không đạt kết quả, sẽ bị đánh tháo. Mà khi mà đánh tháo thì gây rất nhiều khó khăn cho cái việc xác định đối tượng và để cho đối tượng nhận tội rất là khó.
Được sự trợ giúp của chính quyền địa phương nơi đối tượng đang ẩn náu, tổ công tác nhận nhiệm vụ bắt đối tượng Hoàng Văn Tám đã phác thảo sơ đồ địa hình đối tượng xuất hiện, sau đó bí mật bố trí lực lượng chốt chặn toàn bộ các tuyến đường huyết mạch.
Đúng lúc này, đối tượng phát hiện bị theo dõi nên đã tìm cách chạy lên núi nhằm thoát thân.

Tám còn chỉ ra bằng chứng ngoại phạm là thời gian bà Hạc bị sát hại, anh ta đã không còn làm ở Hải Dương.
Tiếp tục đấu tranh, điều tra viên đề nghị Tám cho biết về thời gian biểu của anh ta trong đêm ngày mùng 3 và sáng ngày mùng 4 tháng 1 năm 2016 thì Tám nói không nhớ rõ, cần thời gian để nhớ lại.
tiếp tục đấu tranh điều tra viên đề nghị tám cho biết về thời gian biểu của anh ta trong đêm ngày bốn và sáng ngày bốn tháng một năm hai nghìn mười sáu thì tám cho biết về thời gian biểu của anh ta trong đêm ngày bốn và sáng ngày bốn tháng một năm hai nghìn mười sáu thì tám cho biết về thời gian biểu của anh ta trong đêm ngày bốn và sáng ngày bốn tháng một năm hai nghìn mười sáu thì tám cho biết về thời gian biểu của anh ta trong đêm ngày bốn và sáng ngày bốn tháng một năm hai nghìn mười sáu thì tám cho biết về thời gian biểu của anh ta trong đêm ngày bốn và sáng ngày bốn tháng một năm hai nghìn mười sáu thì tám cho biết về thời gian biểu của anh ta trong đêm ngày bốn và sáng ngày bốn tháng một năm hai nghìn mười sáu thì tám cho biết về thời gian biểu của anh ta trong đêm ngày bốn và sáng ngày bốn